các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cũng theo thông tin công bố của Sở Y tế Hà Nội, cho đến sáng ngày hôm nay.
Chùm ca bệnh liên quan đến công ty thực phẩm Thanh Nga đã có 40 ca dương tính SARS-CoV-2.
Trong đó có 30 nhân viên công ty và 10 trường hợp có liên quan.
Trước những diễn biến khó lường của dịch bệnh, Bộ Y tế đã quyết định thành lập.
Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 với quy mô 500 giường.
Trực thuộc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội để chuẩn bị ứng phó cho Hà Nội cũng như các tỉnh phía Bắc.
Bệnh viện này được thiết lập tại trường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Là cơ sở 2 của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đây sẽ là nơi tổ chức thu dung cấp cứu điều trị người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch.
Do các cơ sở y tế chuyển đến, đảm bảo kịp thời, an toàn, hiệu quả.
Tuân thủ theo các hướng dẫn về chuyên môn kỹ thuật của Bộ Y tế.
Dự kiến trung tuần tháng 8 năm 2021, bệnh viện này sẽ đi vào hoạt động.
Song song với đó, Bộ Y tế đang tiến hành thiết lập trung tâm hồi sức tích cực.
Tại cơ sở 2 Bệnh viện Việt Đức và Bệnh viện Bạch Mai tại Hà Nam.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng yêu cầu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Nhanh chóng nâng công suất giường bệnh, đặc biệt là tại khu vực hồi sức.
Vào đêm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, một thượng úy công an đã hy sinh khi.
Truy đuổi thanh niên vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Và hiện nay công an quận 6 đang tạm giữ đối tượng này.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 giờ cùng ngày, tổ công tác chống covid mười chín.
Của quận 6 đang tuần tra kiểm soát trên địa bàn theo chỉ thị 16.
Về hạn chế người dân ra đường sau 18 giờ.
Khi đến đường Lò Gốm thì đã phát hiện Hứa Hán Võ sinh năm 1996.
trú tại đường Hậu Giang, quận 6, tp hcm, điều khiển xe máy.
Nên đã ra hiệu lệnh để dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, Võ không chấp hành tín hiệu của tổ công tác mà đã quay đầu xe bỏ trốn.
Lúc này một cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 6.
Là thành viên trong tổ công tác đã dùng xe máy truy đuổi đối tượng.
Được một đoạn đường thì bị mất lái lao lên vỉa hè đâm vào nhà của người dân.
Đồng chí lập tức được đồng đội sơ cứu và đưa vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhưng do vết thương quá nặng đã không qua khỏi.
Ngay trong đêm, công an quận 6 đã triển khai các lực lượng để truy bắt.
Biết không thể trốn thoát, đến 21 giờ tối qua, đối tượng đã đến cơ quan công an trình diện.
Các đơn vị nghiệp vụ công an quận 6 đã tới khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera nhà dân xung quanh để tiến hành điều tra làm rõ vụ việc.
thị xã ninh hòa
Thị xã Ninh Hòa.
Tỉnh Khánh Hòa là tâm dịch của tỉnh Khánh Hòa với trên 1.100 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Tại 24 trong tổng số 27 xã phường. Đây là số liệu được tính đến ngày 30 tháng 7.
Hơn một tháng vừa qua thì cùng với các lực lượng chức năng, cán bộ chiến sĩ công an thị xã Ninh Hòa.
Đều tạm gác chuyện gia đình, xông pha trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Lấy nhiệm vụ làm niềm vui, coi khó khăn là động lực vì sự an toàn của cộng đồng.
Thiếu tá Trần Thị Thu Thúy, đội trưởng đội xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Công an thị xã Ninh Hòa.
Là một trong những nữ cán bộ xung kích ngay trong những ngày đầu địa phương xuất hiện dịch bệnh.
Miệng nói, chân bước, chị có mặt ở hầu hết các địa bàn nóng về dịch bệnh của thị xã.
Vừa hỗ trợ truy vết F1, F2, vừa tuyên truyền cho các doanh nghiệp và người dân thực hiện quy định phòng chống dịch.
Chồng Thiếu tá Thúy, Trung tá Trần Trung Dũng là trưởng.
Công an phường Ninh Thủy. Ninh Thủy là tâm dịch với nhiều ca mắc Covid-19 nhất thị xã Ninh Hòa.
Cũng bởi vậy, gần một tháng qua, Trung tá Dũng cùng đồng đội cũng chưa có một ngày được ngơi nghỉ.